Theo dự kiến, trong ngày làm việc hôm nay 20 tháng 11, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận về hai dự án quan trọng.
Đó là dự án luật đầu tư sửa đổi và dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm khi sửa hai luật này.
Đó là xử lý được những tồn tại trong việc chuyển giá đối với loại hình doanh nghiệp FDI.
Trong thời gian qua thì chúng ta thu hút rất nhiều nhà đầu tư.
Tuy nhiên bên cạnh đó cũng có một số nhà đầu tư lợi dụng, đã sử dụng những cái chính sách mà kẽ hở của pháp luật để vận dụng.
Ví dụ như chuyển giá, ví dụ như là nhờ cái cá nhân Việt Nam đứng tên hay là một số cái hoạt động khác.
Tôi đề nghị luật cần này cần phải điều chỉnh rà soát để hạn chế cũng như là lựa chọn những cái nhà đầu tư nước ngoài.
Chúng ta phải kiểm soát được toàn bộ thực chất là cái việc đó là một cái nằm trong cái dạng tức là gian lận thương mại.
Ví dụ gian lận thương mại ngay từ khi bắt đầu người ta có chấp nhận được đầu tư.
Xong đó thì người ta làm cái hình thức ví dụ như là người ta chuyển xây dựng nhà máy.
Người ta chuyển cái thiết bị công nghệ vào, muốn ngăn chặn tình trạng này thì nó không phải là chỉ luật này.
Mà nó liên quan đến cả hệ thống pháp luật.